Những ngày gần đây, Anh rơi vào cuộc chiến khủng khiếp khi Omicron đang lây lan mạnh.
Trong 24 giờ qua, Anh công bố hơn 100.000 ca nhiễm mới.
Trong khi đó, Omicron sắp thay thế Delta, trở thành chủng thống trị tại Pháp trong thời gian sắp tới.
Anh thông báo trong 24 giờ qua, nước này ghi nhận 106.122 ca nhiễm mới.
Tăng khoảng 16 ca so với một ngày trước đó.
Đánh dấu ngày đầu tiên số ca nhiễm vượt mức 100.000, giữa lúc biến chủng Omicron lây lan rộng.
Những con số này làm dấy lên lo ngại về tốc độ lây lan của biến chủng Omicron.
Và tác động của nó đến số ca nhập viện trong dịp năm mới.
Một số chuyên gia y tế Anh cho rằng con số chưa được thống kê hết.
Vì thực tế mỗi ngày số ca nhiễm Omicron mới ở Anh có thể lên tới hàng chục ngàn ca.
Thậm chí hàng trăm ngàn ca.
Anh là một trong những nước châu Âu bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong đại dịch COVID-19.
Ca tử vong và hơn 11 triệu người nhiễm bệnh.
Giới chuyên gia đã hối thúc chính phủ nước này hành động khẩn cấp.
Để ngăn kịch bản hệ thống y tế sụp đổ vì số ca nhiễm tăng đột biến.
Tuy nhiên, mới đây Tổng thống Boris Johnson tuyên bố sẽ đưa áp đặt.
Các biện pháp hạn chế mới trước dịp lễ Giáng sinh.
Trong khi đó tại Pháp, ngày qua nước này cũng ghi nhận 72.832 ca mắc COVID-19.
Đây là mức cao kỷ lục mới.
Hiện tại, Pháp đang ở trong làn sóng dịch thứ năm.
Bộ trưởng Y tế Pháp cho biết.
Omicron sẽ thay thế Delta để thành chủng thống trị tại Pháp vào tuần tới.
Trong bối cảnh số ca nhiễm biến chủng này gia tăng nhanh chóng.
Theo Bộ trưởng Y tế Pháp Olivier Véran, khoảng 1/5 số ca nhiễm COVID-19 mới.
Tại Pháp là nhiễm biến chủng Omicron.
Riêng tại thủ đô Paris, tỷ lệ này đã chạm ngưỡng 1/3.
Ông Oliver Veran cho biết tỷ lệ ca nhiễm biến chủng Omicron được dự báo.
Sẽ tăng lên mức 1/3 trên toàn quốc trong vòng 2 ngày tới.
Sau đó Omicron sẽ trở thành biến chủng thống trị tại Pháp.
Trong khoảng thời gian giữa lễ Giáng sinh và đêm giao thừa.
Đến cuối tháng 12, chúng ta chắc chắn sẽ chạm ngưỡng tới 100.000 ca nhiễm mới mỗi ngày.
Báo cáo tuần mới nhất của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Biến thể Omicron đã được xác nhận ở 106 quốc gia trên thế giới.
Với số ca nhiễm đang tăng nhanh.
Theo WHO, 96% mẫu giải trình tự gen toàn cầu là biến thể Delta.
Trong khi 1,6% là biến thể Omicron, tăng gấp 4 lần so với mức 0,4.
Trong tuần trước.